Sáng nay ngày 1 tháng 11, Quốc hội tiếp tục chất vấn các thành viên chính phủ, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao và Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao. Nhiều bất cập trong giáo dục như là lãng phí sách giáo khoa, gian lận trong thi cử đã được các đại biểu chất vấn.
Chất vấn Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ về những sai phạm trong thi cử thời gian qua, một số đại biểu băn khoăn về Bộ Giáo dục sẽ có những giải pháp gì để những sai phạm này không còn xảy ra.
Chúng tôi đã rà soát cái quy trình của kỳ thi và thống nhất có nhiều giải pháp, trong đó có 3 cái nhóm giải pháp căn cơ.
Cái nhóm thứ nhất là phải xây dựng được cái ngân hàng câu hỏi chuẩn hóa theo hướng phong phú về số lượng và nâng cao chất lượng của các câu hỏi.
Để theo đó xây dựng cái bài thi chuẩn hóa theo hướng bám sát vào đánh giá năng lực của học sinh Trung học phổ thông quốc gia và có cái phân hóa nhất định để làm căn cứ cho các trường đại học cao đẳng xét tuyển.